Các trường hợp khẩn cấp như thiên tai, hỏa hoạn, thực hiện vệ sinh môi trường, đô thị, xử lý sự cố điện, cấp thoát nước, hệ thống thông tin, hạ tầng kỹ thuật, viễn thông, bưu chính, tác nghiệp báo chí, lực lượng phòng chống dịch và ban chỉ đạo trung tâm chỉ huy phòng chống dịch các cấp.
Các trường hợp nêu trên khi ra khỏi nhà phải có giấy đi đường hoặc giấy tờ chứng minh đủ điều kiện lưu thông, kèm theo giấy tờ tùy thân.